Trọng giới thiệu toàn văn bài viết của đồng chí Bộ trưởng. Cách đây tròn 45 năm, cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, đỉnh cao là chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử giành thắng lợi giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước, đánh dấu bước ngoặt quyết định đưa đất nước ta bước vào kỷ nguyên độc lập dân tộc và xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Đây là chiến thắng vĩ đại của cuộc kháng chiến toàn dân, toàn diện dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh, có sự đóng góp to lớn của các lực lượng vũ trang, trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Bảo vệ vững chắc an ninh trật tự trong mọi tình huống, góp phần làm thất bại các cuộc chiến tranh phá hoại của đế quốc Mỹ, phục vụ sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội ở miền Bắc.
Sau Hiệp định Geneva được ký kết, nước ta tạm thời bị chia cắt, thực hiện hai nhiệm vụ cách mạng chiến lược, miền Bắc hoàn toàn giải phóng bước vào thời kỳ xây dựng chủ nghĩa xã hội, miền Nam tiến hành cách mạng dân tộc dân chủ nhân dân, giành độc lập dân tộc, thống nhất đất nước.
Ngay trong thời gian tiếp quản các vùng giải phóng, đế quốc Mỹ và thực dân Pháp câu kết giáo giết, cài cắm gián điệp, cất giấu vũ khí và phương tiện hoạt động, dụ dỗ, cưỡng ép đồng bào di cư vào Nam.
Các đối tượng phản động gây phỉ, bạo loạn vũ trang, hòng phá hoại an ninh trật tự, ngăn chặn sự chi viện của miền Bắc, hậu phương lớn đối với tiền tuyến lớn.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Chính trị, Trung ương Đảng, đoàn kết và lãnh đạo nhân dân đấu tranh thực hiện hiệp định đình chiến, đề phòng mọi âm mưu phá hoại hiệp định của địch, củng cố hòa bình, phục hồi và nâng cao sản xuất, củng cố miền Bắc, giữ vững và đẩy mạnh cuộc đấu tranh chính trị của nhân dân miền Nam.

Tên, giải quyết dứt điểm nạn nổi phỉ ở các tỉnh vùng núi phía Bắc. Từ năm 1961 đến năm 1973, với chiến thuật dùng địch để đánh địch, lực lượng Công an Nhân dân đã tiến hành 33 chuyên án, bắt diệt 166 toán gián điệp biệt kích với hơn 1.000 tên, thu hơn 100 tấn vũ khí và phương tiện hoạt động, đập tan các kế hoạch chiến tranh tình báo gián điệp biệt kích của Mỹ ngụy, giữ ổn định an ninh trật tự chính trị xã hội ở các tỉnh phía Bắc.
Trong trận chiến đấu 12 ngày đêm lịch sử với các cuộc tập kích đường không chiến lược, chủ yếu bằng B-52 của đế quốc Mỹ, toàn lực lượng công an xác định tiếp tục giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự xã hội với yêu cầu cao hơn và khẩn trương hơn, nhanh chóng chuyển sang thực hiện nếp sống quân sự hóa theo tình hình thời chiến, tổ chức thực tập phương án phối hợp hiệp đồng chiến đấu với lực lượng quân đội, giao thông, y tế trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền, tổ chức sơ tán ra khỏi các thành phố Hà Nội, Hải Phòng hơn 500.000 người già, trẻ em và những người không trực tiếp sản xuất chiến đấu.
Giữa mưa bom bão đạn, cán bộ chiến sĩ công an Hà Nội, Hải Phòng và một số địa phương đã luôn bám sát vị trí chiến đấu, tiếp tục làm tốt công tác vận động nhân dân phòng không sơ tán, tổ chức lực lượng tuần tra, canh gác, bảo vệ những địa bàn trọng điểm, bảo vệ các tuyến đường giao thông vận tải, chiến đấu kiên cường, mưu trí sáng tạo và dũng cảm.
Cứu hỏa, cứu sập, cứu giúp người bị nạn, bảo vệ tài sản của nhà nước, của nhân dân, bảo vệ các mục tiêu chính trị, kinh tế, văn hóa, khoa học kỹ thuật của trung ương và địa phương như Đài Phát thanh Mễ Trì Từ Liêm, kho xăng Đức Giang Gia Lâm, Đài Điện Ly Đông Anh, Đài Phát Tín Sơn Đồng, Hoài Đức, cầu Long Biên, nhà máy điện Yên Phụ ở Hà Nội, cảng Hải Phòng và các mục tiêu khác thường xuyên bị máy bay Mỹ bắn phá, góp phần làm nên chiến thắng lừng lẫy Hà Nội Điện Biên Phủ trên không.
Buộc đế quốc Mỹ.
Phải ngồi lại vào bàn đàm phán, ký kết Hiệp định Paris, chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam. Nhanh chóng kịp thời chi viện lực lượng vũ khí, phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ hậu cần vào chiến trường miền Nam phục vụ chiến dịch. Thực hiện chủ trương của Đảng về chi viện cho cách mạng miền Nam để tiến hành cuộc kháng chiến trường kỳ chống Mỹ cứu nước.
Ngay từ năm 1955, Đảng đoàn, Bộ Công an đã thành lập Tổ cán bộ miền Nam, sau này là bộ phận cán bộ miền Nam chuyên trách công tác lựa chọn bồi dưỡng.
Huấn luyện cán bộ để chi viện cho chiến trường miền Nam.
Với tinh thần tất cả vì tiền tuyến lớn, tất cả vì miền Nam ruột thịt và quyết tâm cùng cả nước giải phóng hoàn toàn miền Nam, từ năm 1959 đến tháng 4 năm 1975, Bộ Công an đã huy động đến mức cao nhất về lực lượng hậu cần kỹ thuật, chi viện hơn 10.000 cán bộ chiến sĩ, hàng nghìn tấn vũ khí đạn dược, phương tiện liên lạc, kỹ thuật nghiệp vụ, thuốc men vào chiến trường, đồng thời hướng dẫn chỉ đạo an ninh miền Nam.
Về nghiệp vụ công tác an ninh, cảnh sát, nắm tình hình, chống gián điệp, phản động, phá tề ngụy.
Năm 1962, Bộ Công an đã đưa 5 tổ tình báo vào hoạt động tại Sài Gòn, Gia Định, Nam Trung Bộ, Đà Nẵng, Huế, Quảng Trị, sát cánh cùng các lực lượng an ninh, nắm tình hình âm mưu của địch, tiếp cận nhóm Dương Văn Minh, nhóm Trần Văn Hương, Trung tâm Đào tạo gián điệp biệt kích ngụy.
Qua đó nắm tình hình địch ở miền Nam, chủ động đối phó với hoạt động gián điệp biệt kích Mỹ, Ngụy tung ra ở miền Bắc.
Dù nhiệm vụ được giao vô cùng khó khăn, hoàn cảnh chiến trường ác liệt, nhưng các cán bộ công an chi viện đã không quản ngại hy sinh, gian khổ, vượt qua mọi khó khăn thử thách, cùng đồng chí đồng bào xây dựng lực lượng chính trị, phát động quần chúng nổi dậy, phá thế kìm kẹp của Mỹ ngụy, diệt ác trừ gian.
Bảo vệ cách mạng, bóc gỡ mạng lưới tình báo gián điệp, cơ sở của địch.
Nhiều đồng chí trưởng thành tham gia cấp ủy địa phương, là cán bộ lãnh đạo chỉ huy lực lượng an ninh ở hầu hết các địa phương miền Nam trong những năm kháng chiến chống Mỹ cứu nước cho đến khi thống nhất đất nước và trở thành vốn quý của lực lượng công an nhân dân trong nhiều năm sau này.
Nêu cao chủ nghĩa anh hùng cách mạng, cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân anh dũng chiến đấu, tiến công nổi dậy, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Thực hiện lời kêu gọi của Chủ tịch Hồ Chí Minh, hễ còn một tên xâm lược.
Trên đất nước ta thì còn phải tiếp tục chiến đấu quét sạch nó đi.
Lực lượng an ninh miền Nam chiến đấu anh dũng kiên cường, mưu trí sáng tạo, phối hợp xây dựng lực lượng chính trị, phát động quần chúng nổi dậy phá thế kìm kẹp của Mỹ ngụy, diệt ác trừ gian, làm trong sạch địa bàn, bóc gỡ mạng lưới tình báo gián điệp, nội gián của địch, bảo vệ các cơ quan của Đảng, căn cứ cách mạng, làm thất bại các âm mưu hiểm độc, kế hoạch Bình Định, kế hoạch Phượng Hoàng, kế hoạch Hải Yến của địch, khám phá nhiều vụ nội gián nguy hiểm, bảo vệ Đảng, bảo vệ cơ sở.
Trong cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975, Ban An ninh Trung ương Cục đã huy động hơn 13.000 cán bộ chiến sĩ tham gia tiến công địch trên nhiều hướng, nhiều mũi, đánh thẳng vào các căn cứ xảo huyệt của địch, tổ chức công tác tuyên truyền, phát động quần chúng nổi dậy, trừng trị, xử lý các đối tượng gián điệp tình báo, chiêu hồi, đầu sỏ ác ôn, chiếm lĩnh các mục tiêu được phân công, truy kích số đối tượng phản cách mạng lẩn trốn, tiếp quản, thu hồi, bảo vệ tuyệt đối an toàn hồ sơ, tài liệu.
Phương tiện của địch, giải thoát các đồng chí cán bộ cách mạng bị địch bắt giam cầm.
Lực lượng an ninh Sài Gòn Gia Định nhanh chóng áp sát, chiếm lĩnh trụ sở, thu giữ toàn bộ tài liệu các cơ quan đầu não của địch.
Các cơ sở của an ninh T4 nhanh chóng có mặt tại phủ Tổng thống chính quyền Sài Gòn, chủ động tiếp cận, thuyết phục Tổng thống Dương Văn Minh kêu gọi binh lính ngừng bắn, bàn giao chính quyền cho cách mạng, góp phần hạn chế một cuộc giao tranh khốc liệt trong thành phố và tránh sự đổ máu không cần thiết.
Cuộc chiến đấu ác liệt này, hơn 10.000 cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã hy sinh anh dũng, gần 5.000 đồng chí đã hy sinh một phần xương máu vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Hàng nghìn cán bộ chiến sĩ an ninh miền Nam bị địch bắt tù đầy, tra tấn dã man trong các nhà tù, trại giam của địch hoặc bị nhiễm chất độc da cam.
Hàng vạn cơ sở quần chúng cách mạng đã thầm lặng đóng góp, cống hiến hy sinh trên khắp các chiến trường.
Và miền Bắc hậu phương lớn, góp phần to lớn đối với sự toàn thắng của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, tô thắm truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Kế thừa, phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang và những cống hiến to lớn của các thế hệ cha anh, lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước, với Tổ quốc và nhân dân.
Đẩy mạnh học tập, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh và 6 điều Bác Hồ dạy, siết chặt kỷ luật kỷ cương, đồng lòng chung sức.
Vượt qua khó khăn gian khổ, kề vai sát cánh cùng với quân đội nhân dân, phối hợp chặt chẽ có hiệu quả với các cấp các ngành, gắn bó máu thịt với nhân dân.
Quyết tâm xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh, cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại, phục vụ đắc lực công cuộc xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước, nhân dân.
Trong chuỗi hoạt động kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 45 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước, sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm, tặng quà, động viên các đồng chí công an lão thành đã từng chi viện công tác.
Và chiến đấu tại chiến trường miền Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Trong không khí thân tình, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đã ân cần thăm hỏi sức khỏe.
Cuộc sống gia đình của đồng chí Thiếu tướng, anh hùng lực lượng vũ trang Nguyễn Đức Minh, nguyên Viện trưởng Viện Chiến lược và Khoa học Bộ Công an.
Chúc đồng chí dồi dào sức khỏe, vui sống hạnh phúc bên gia đình, là chỗ dựa vững chắc trong xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và tiếp tục đóng góp ý kiến để xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định lực lượng công an nhân dân luôn trân trọng và biết ơn về những hy sinh cống hiến lớn lao của các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an.
Đã từng công tác và chiến đấu tại chiến trường miền Nam thời kỳ kháng chiến chống Mỹ, cứu nước, góp phần cùng toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước nói chung và cá nhân đồng chí Nguyễn Đức Minh nói riêng.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác Bộ Công an đã đến thăm hỏi sức khỏe, cuộc sống gia đình của đồng chí Thượng tá Lương Văn Thọ.
Nguyên Phó Ban An ninh khu 10. Chúc đồng chí mạnh khỏe, trường thọ, chứng kiến sự đổi mới, phát triển không ngừng của đất nước nói chung.
Và lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, thời gian tới, các thế hệ tướng lĩnh, sĩ quan, cán bộ, chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Sẽ tiếp bước truyền thống vẻ vang của các lớp thế hệ cha anh, không ngừng phấn đấu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị.
Bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch, vững mạnh.
Góp phần phát triển đất nước, đảm bảo nhân dân được sống trong hòa bình, ổn định, cuộc sống ấm no, hạnh phúc.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban liên lạc cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam đã đến thắp hương, thăm hỏi, tặng quà lão thành cách mạng.
Gia đình chính sách, gia đình cán bộ công an tham gia chi viện cho chiến trường miền Nam.
Đây cũng là nhằm tri ân các thế hệ cán bộ công an chi viện chiến trường miền Nam nhân kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Thắp hương cho các đồng chí lão thành cách mạng của lực lượng công an nhân dân, ban liên lạc bày tỏ lòng nhớ ơn công lao của các thế hệ tướng lĩnh.
Sĩ quan cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân đã từng chi viện công tác và chiến đấu tại chiến trường miền Nam.
Đồng thời bày tỏ lòng quyết tâm sẽ tiếp bước truyền thống vẻ vang của cha anh, không ngừng phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh, góp phần phát triển đất nước, đảm bảo nhân dân được sống trong hòa bình ổn định, cuộc sống ấm no hạnh phúc.
Cho mọi hoạt động, trong đó thắng lợi vĩ đại của cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước mà đỉnh cao là cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm.
1975, giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước là một trong những mốc quan trọng khẳng định vị trí của lực lượng công an nhân dân dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Trong đó dấu mốc đó là cụm từ công an và nhân dân vừa có tính kế thừa, vừa là bài học có nhiều ý nghĩa quan trọng, là tiền đề cho lực lượng công an nhân dân sau này suy ngẫm, nối tiếp và phát huy.
Hai thế hệ, dù xa nhau về khoảng cách, nhưng khi nói về công việc đều có điểm chung, mọi việc phải dựa vào dân.
Và câu chuyện ông Bùi Minh Chính, nay là tổ trưởng tổ dân phòng phường Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, trước đó đã từng tham gia chiến dịch Hồ Chí Minh, muốn chia sẻ với thế hệ sau là câu chuyện giữa công an với nhân dân.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, lực lượng công an nhân dân đã vượt.
Qua mưa bom bão đạn của kẻ thù, bảo vệ an toàn các kế hoạch, địa điểm chuyển quân, chuyển hàng, kho tàng, bến bãi.
Hình ảnh chiến sĩ công an nhân dân tổ chức nhiều trận đánh tiêu diệt địch ngay trong xảo huyệt của chúng, trấn áp bọn phản động, trừng trị bọn ác ôn, phá tan nhiều kế hoạch tình báo của Mỹ ngụy, bắt gián điệp, phát động quần chúng tố giác địch cài lại, giải phóng đến đâu, kiểm soát chính quyền cách mạng đến đó.
Rất mừng tôi cũng như tất cả mọi người trong cái ngày này được tiến quân vào.
Giải phóng thành phố Sài Gòn sống làm dựa vào nhân dân ở trong các vùng khu vực và lương thực thực phẩm và tất cả các thứ chủ yếu là ở dân.
Nếu mà không có dân thì không thể nào mà tồn tại được.
Chứng kiến sự việc tại Sài Gòn trước và trong ngày 30 tháng 4 năm 1975, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo cho rằng mọi sự thành hay bại đều phải dựa vào nhân dân.
Bởi lúc Sài Gòn có nhiều xáo trộn nhất lại không có tình trạng cướp bóc hôi của.
Ngược lại, dân chúng vui mừng và bày tỏ lòng yêu nước bằng những hành động thiết thực.
Đúng thời điểm khi quân ta tiến vào cũng là lúc nhân dân nổi dậy, toàn dân tham gia đánh giặc và bảo vệ các vị trí chủ yếu trong lòng địch.
Như vậy, thành phố Sài Gòn được giải phóng nhưng vẫn được giữ nguyên vẹn. Tất cả hệ thống điện nước được khôi phục một cách nhanh chóng ngay sau khi ta tiếp quản.
Sau chiến dịch miền Nam hoàn toàn giải phóng, Sài Gòn phải đối diện với gần 1,3 triệu quân chủ lực ngụy.
Hàng chục nghìn nhân viên tình báo, đảng phái phản động cùng bộ máy ngụy quân ngụy quyền tan rã tại chỗ.
Lợi dụng tình hình phức tạp, các đối tượng tội phạm hình sự côn đồ nguy hiểm một thời cấu kết với bộ máy cảnh sát ngụy.
Gây nhiều tội ác với nhân dân, vẫn tiếp tục hoạt động, cướp tài sản, phá hoại cuộc sống yên lành của nhân dân.
Chúng ta hình dung một cái Sài Gòn bị tạm chiếm như thế.
Áp đặt chủ nghĩa thực dân mới hơn 20 năm như thế, nó để lại rất nhiều hậu quả rất nặng nề.
Sự chống đối của các thế lực thù địch, băng đảng này, ổ nhóm kia.
Nhưng chúng ta thấy chúng ta làm với lực lượng công an ta thời điểm đó.
Một mặt chúng ta biết dựa vào dân, thứ hai bằng cái công tác lãnh đạo của Đảng ta, của lực lượng công an ta.
Chúng ta triệt phá ra sao để giữ cho một Sài Gòn ổn định như vậy.
Dù thời chiến hay thời bình, dựa vào dân là bài học không bao giờ cũ.
Đại úy Nguyễn Minh Điệp, cảnh sát khu vực công an phường Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Cũng dựa vào dân mà công cuộc đấu tranh với tội phạm ma túy, cờ bạc, trộm cắp, thậm chí dịch bệnh covid mười chín.
Cũng trở nên hiệu quả hơn.
Cái bài học lấy dân làm gốc thì nó xuyên suốt từ thời xa xưa, từ thời cha ông cho đến tận bây giờ.
Và về mai sau cũng sẽ luôn luôn thực hiện cái nhiệm vụ là lấy dân làm gốc để có thể hoàn thành tốt được nhiệm vụ của nhà nước giao cho.
Nhờ lấy dân làm gốc, các lực lượng vũ trang, trong đó có lực lượng công an nhân dân, đã đánh thắng mọi kẻ thù trong các cuộc kháng chiến.
Ngày nay, cũng nhờ lấy dân làm gốc, lực lượng công an đã đấu tranh có hiệu quả với nhiều loại tội phạm.
Ý nghĩa của bài học dựa vào dân còn nguyên giá trị lịch sử.
Bởi nhân dân và công an đoàn kết sẽ là bức tường đồng vách sắt mà không một thế lực nào có thể thắng nổi.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Và tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với trường quay phía Nam trong nhịp sống 24 trên 7.
hoàn chỉ xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhịp sống hai mươi bốn trên bảy

khoảng bảy giờ ba mươi phút sáng cùng ngày người phụ nữ tên sống ngoài bốn mươi năm tuổi ngồi tại tỉnh long an chạy xe máy lôi tự chế trên đường tỉnh lộ tám trăm hai mươi bốn hướng từ cầu lớn về cầu nước trong
Khi đến khu vực hẻm ấp mới 1 xã Mỹ Hạnh Nam, tỉnh Long An, người phụ nữ dự định cho phương tiện rẽ vào đường này để về nhà thì xảy ra va chạm với container biển số 50 LG 14861 lưu thông cùng chiều.
Sự cố va chạm là người phụ nữ cùng xe máy lô tự chế văng lên vỉa hè, chiếc xe máy lật đứng tựa vào rơ móc tự chế, còn người phụ nữ tử vong.
Công an huyện Đức Hòa sau đó có mặt xử lý hiện trường, điều tra nguyên nhân, trích xuất camera an ninh tại khu vực để tiếp tục làm rõ vụ việc.
Sáng nay ngày 29 tháng 4, Công an tp Hcm đã tổ chức lễ công bố quyết định giảm thời hạn chấp hành hình phạt tù cho 53 phạm nhân đang cải tạo.
Tại trại giam Chí Hòa trong đợt lễ kỷ niệm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4.
Trong số 53 phạm nhân được giảm án, có 27 phạm nhân giảm từ 3 đến 8 tháng và 26 phạm nhân được giảm hết thời hạn chấp hành án phạt tù còn lại.
Việc giảm án tha tù trước thời hạn thể hiện chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước, tạo điều kiện cho các phạm nhân sớm đoàn tụ với gia đình.
Tái hòa nhập cộng đồng, trở thành người có ích cho xã hội.
Những phạm nhân được xét giảm án đợt này đều chấp hành tốt nội quy quy chế của trại, lao động cải tạo tốt, đáp ứng đủ điều kiện tiêu chuẩn xét giảm án theo quy định của pháp luật.
Từ đầu năm 2020 đến nay, Công an tp Hcm đã giảm thời hạn chấp hành án phạt tù cho 297 phạm nhân.
Sau khi chấp hành xong án phạt tù, người Hồ Gia luôn có những mặc cảm tự ti, dễ bị lôi kéo trở lại con đường phạm tội.
Công an tp hcm cũng đã yêu cầu công an 24 quận huyện phối hợp với chính quyền và các đoàn thể địa phương nơi phạm nhân về sinh sống.
Tiếp tục theo dõi giúp đỡ các thủ tục xóa án tích, hỗ trợ sinh kế công việc ổn định làm lại cuộc đời, trở thành công dân tốt có ích cho gia đình và xã hội.
Chiều nay ngày 29 tháng 4, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành bàn giao số tài sản trị giá gần 280 triệu đồng cho chị Hồ Thị Thủy.
Ngụ ở phường Tân Chánh Hiệp, quận 12 để quên khi đến làm thủ tục hành chính tại công an quận.
Khoảng 8 giờ sáng ngày 28 tháng 4, chị Hồ Thị Thụy đến đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an quận 12 làm thủ tục đăng ký hộ khẩu.
Sau đó ra về và để quên chiếc túi xách trên ghế làm việc tại trụ sở. Đến 12 giờ khuya cùng ngày, chị mới phát hiện túi xách mình bị mất.
May mắn là chiếc giỏ xách của chị đã được một cán bộ công an làm việc tại đây phát hiện và cất giữ.
Được biết thời điểm chị Thủy để quên túi xách.
Trụ sở đội cảnh sát quản lý hành chính công an quận 12 có đông người dân đến làm các thủ tục và rất khó nhận diện.
Vì ai cũng đeo khẩu trang phòng dịch. Nếu giỏ xách bị kẻ gian lấy cắp thì việc truy xét tìm lại vô cùng khó khăn.
Ngoài nhận lại số tiền mặt và sổ tiết kiệm, chị Thủy còn nhận lại nguyên vẹn nhiều tài liệu và giấy tờ tùy thân quan trọng khác.
Thành phố Hồ Chí Minh đang bước vào đầu những mùa mưa và đây cũng là thời điểm mà bệnh sốt xuất huyết bắt đầu tăng mạnh.
Tính đến đây, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm đã phát hiện và kiểm soát 4 ổ dịch sốt xuất huyết trên địa bàn.
Ngành y tế kêu gọi người dân cần phải thận trọng để trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Trong tuần qua, tại thành phố Hồ Chí Minh có 121 ca sốt xuất huyết xuất hiện trên địa bàn, tăng so với trung bình 4 tuần trước đó cộng lại.
Các ca sốt xuất huyết mới phát sinh đã được xử lý ở 4 phường xã thuộc 3 trên 24 quận huyện.
Sợ quá là mình phải đi xịt thuốc lấy cái chai.
Chai nước diệt côn trùng, chai muỗi đó là mình xịt trước đi.
Sau đó mà mình lên mình báo cho khu phố để khu phố báo với phường.
Để mà xịt, thế thì các anh xuống thì là để xịt muỗi.
Hiện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm đã thực hiện điều tra ca bệnh, xác định ổ dịch sốt xuất huyết hàng ngày để có chỉ định xử lý kịp thời. Theo các chuyên gia.
Các ổ sốt xuất huyết cộng đồng thường xuất hiện tại bãi đất trống, công trình.
Chính vì vậy, lực lượng y tế dự phòng địa phương đang cố gắng kiểm soát.
Những ổ dịch nhỏ, phối hợp kiểm tra nhắc nhở người dân lưu ý các biện pháp phòng bệnh.
Mình tập trung cho đại dịch nhưng mà cũng không lơ là công tác phòng chống sốt xuất huyết.
Là mình làm song song.
Vì trong đại dịch thì mình tuyên truyền đến từng hộ dân, thì bên cạnh đó mình cũng tuyên truyền luôn về phòng chống sốt xuất huyết.
Tại vì tình trạng mà bệnh sốt xuất huyết thì ở địa phương mình bây giờ không phải là theo mùa nữa mà là một bệnh dịch lưu hành quanh năm.
Chính vì thế là đó là một cái nhiệm vụ mà xuyên suốt, không bao giờ lơ là.
Do là ở cái dịch Covid thì chúng ta sẽ được người dân luôn luôn là được khuyến cáo là không đi ra ngoài nếu không cần thiết.
Thì ở đây đứng ở góc độ phòng chống dịch thì để chúng tôi cũng khuyến cáo đến người dân là mình không đi ra ngoài thì mình ở nhà.
Mình ở nhà thì lúc đó mình sẽ dành nhiều thời gian hơn để chăm sóc cái ngôi nhà của mình.
Thu dọn vệ sinh trong nhà và xung quanh nhà cũng như là nhắc nhở những hàng xóm xung quanh.
Trong nhà xung quanh nhà là để không có.
Phát sinh ổ lăng quăng ở vì sắp tới mùa mưa sắp tới rồi.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp, sẽ rất khó khăn nếu vừa chống dịch vừa kiểm soát dịch sốt xuất huyết tại cộng đồng.
Ngành y tế đang chỉ đạo các quận quyện chủ động rà soát kiểm dịch, tăng cường hoạt động truyền thông, lồng ghép sốt xuất huyết và Covid 19.
Đồng thời kêu gọi người dân cần chủ động phòng bệnh, tránh xảy ra tình trạng dịch chồng dịch đe dọa cộng đồng.
Vũ khí của họ chỉ là chiếc máy ảnh, máy quay phim và những trận đánh ác liệt, những mốc son chói lọi của lịch sử đều được họ ghi chép lại bằng hình.
Đặc biệt là thời khắc cả dân tộc đứng lên giành độc lập thống nhất non sông.
Mùa xuân thứ 45 kể từ ngày miền Nam hoàn toàn giải phóng, đất nước thống nhất, với nhà quay phim Hồ Tây.
Tác giả của hàng trăm thước phim thấm máu, ký ức của một thời bom đạn vẫn còn nguyên vẹn. Tôi là người tham gia cái điện ảnh hồi 9 năm, cũng đi quay trận cũng của Pháp, đánh Pháp. Nhưng mà
Mình đánh rồi thì mình tàn tàn mình về thôi. Rồi máy bay với pháo nó ít lắm, không có có. Còn ở Mỹ, đánh Mỹ rất là gần, nghĩa là không quá 5 phút thì máy bay phản lực và pháo nó đã tới rồi. Trang bị máy gọn nhẹ, vật dụng cũng phải gọn nhẹ.
Đi chúng tôi cũng phải có cái xẻng để đào hầm, có một người đi phụ để mà chuyển phim về.
Mục tiêu của quay phim là trực 24 trên 24, ở đâu có bom rơi đạn nổ, ở đó có quay phim.
Không chỉ bám sát từng trận đánh, từng mũi tiến công của quân giải phóng, những nhà phim chiến trường.
Còn bất chấp nguy hiểm, xông lên trước làng tên mũi đạn của quân thù để ghi lại những thước phim mang đầy hơi thở chiến tranh, chân thật, bỏng rát.
Chép sử bằng phim, nhưng trí nhớ của nghệ sĩ ưu tú Nguyễn Quế cũng là một bộ phim với đầy đủ từng mốc thời gian, địa điểm.
Phải cho đến năm 72, Mỹ rút quân gần hết, chỉ còn không quân với hải quân ở ven biển là nó còn.
Thì là bắt đầu mình mới có những trận đánh thắng lớn.
Và giòn giã ở Quảng Trị thì mình giải phóng Đông Hà.
Trong thời gian đó thì ở Tây Nguyên thì đánh Đắc Tô, Tân Cảnh, giải phóng mấy cái chi khu đó.
Và ở trong Nam, ở Nam Bộ thì giải phóng được huyện chi khu Lộc Ninh cấp huyện.
Và bao vây An Lộc là tiểu khu cấp tỉnh.
Trong cái thời gian đó, tên là anh Phạm Quốc Vinh là giao cho tôi đi quay.
Du kích. Quay được cái phim nó về sơ dựng.
Rồi ở rừng thì không có lồng tiếng, chỉ có chiếu phim câm, rồi có lời thuyết minh.
Chiếu cái phim là Du kích Củ Chi của tôi làm.
Thì là các anh ở miền là mừng lắm.
73 thì tôi được cử vào Liên hiệp quân sự 4 bên.
Lúc bây giờ là anh Sáu Tòng có chỉ đạo là nói rằng Khuê ơi.
Ở dưới miền Tây á, là thằng Thiệu nó xua 70 tiểu đoàn.
Để nó đánh anh em mình.
Mà anh em mình có 6 7 tiểu đoàn.
Và nó định là xóa sổ cái rừng U Minh.
Ông nói rằng là bây giờ đường đánh nhau thì xuống làm gì?
Tôi đã thôi cứ đi dần xuống.
Tôi đi mất 4 tháng.
Đi qua bốn tỉnh Campuchia mới về tới Hà Tiên.
Rồi từ Hà Tiên là các anh cho xuồng.
Là đi về U Minh Thượng.
Rồi quay phim 4 tháng.
Cho đến mùa khô thì tôi lại quay trở về.
Cuối năm 74.
Lúc bây giờ ở miền đã tổ chức quân đoàn rồi.
Tổ chức là đánh chặn viện.
Đường 13 và đường 14.
Đánh vào Đồng Xoài.
Đánh vào Bù Đăng.
Rầm rộ là đánh Phước Bình.
Thế sau đó là giải phóng luôn thị xã Phước Long.
Tức là cấp tiểu khu.
Còn đến mùng 8 tháng 3 năm 75.
Là mình đánh Buôn Mê Thuột.
Tụi nó chạy về Phú Yên đánh cho một trận nữa, te tua.
Bộ đội thẳng đại truy kích giải phóng luôn cái tỉnh Phú Yên.
Cái thời điểm đó thì là cả sinh viên quân đội và sinh viên quân giải phóng là dốc hết vào các cái cánh chủ lực.
Trong lửa đạn, những thước phim được đánh đổi bằng mồ hôi, nước mắt và cả sự hy sinh.
Năm năm đã trôi qua kể từ ngày 30 tháng 4 năm 1975 lịch sử.
Đông đảo nghệ sĩ điện ảnh đồng hành cùng đoàn quân giải phóng tiến công vào cửa ngõ Sài Gòn.
Ghi lại cho muôn đời những khuôn hình thấm đẫm chất hùng ca.
Về điểm cuối cùng trong chặng đường gian nan mà cả dân tộc đã phải mất 21 năm để cán đích.
Biết bao đồng bào, đồng chí đã hy sinh.
Biết bao chiến công được xây đắp lên bằng máu xương và nước mắt.
Để Bắc Nam nối liền một giải.
Ngân vang khúc ca khải hoàn ngày sum.